Trao tặng huyện Phù Ninh 2.000 cây xanh để tổ chức phát động và trồng tại các địa điểm có ý nghĩa trên địa bàn huyện. Sau lễ phát động, các đại biểu đã tổ chức trồng cây tại khu vực núi Miếu thuộc khu 4, thị trấn Phong Châu.
Dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ và trồng cây tại khu di tích lịch sử quốc gia Chiến thắng Chân Mộng.
Trạm Thản, huyện Phù Ninh.
Trước đó, các đại biểu đã dâng hương tưởng niệm các vua Hùng tại khu di tích lịch sử Đền Hùng.
Trong tình huống hai xe máy va chạm và khiến người điều khiển bị thương.
Đoàn công tác của Công an tỉnh Sơn La trong quá trình di chuyển từ thành phố Sơn La vào địa bàn huyện Sông Mã công tác.
Đã kịp thời sơ cứu và hỗ trợ người bị nạn tới bệnh viện an toàn.
Theo đó, vào chiều ngày hôm qua trên tuyến quốc lộ 4G thuộc địa phận xã Triềng Kheo, huyện Mai Sơn.
Hai xe máy do anh Giàng A Lô và Sồng A Bắc cùng trú tại xã Triềng Kheo, huyện Mai Sơn có chở theo ba cháu nhỏ di chuyển ngược chiều.
Do không làm chủ được tốc độ nên đã xảy ra va chạm, hậu quả đã khiến chủ của hai phương tiện đều bị thương ở chân.
Đoàn công tác của Công an tỉnh Sơn La đã kịp thời sơ cứu ban đầu, liên lạc với người thân và hỗ trợ phương tiện đưa người bị nạn vào Bệnh viện Đa khoa tỉnh Sơn La cấp cứu.
Đồng thời cử cán bộ hướng dẫn bảo vệ tài sản của nạn nhân, liên hệ công an địa bàn xử lý vụ việc theo quy định. Không kể ngày hay.

Việc xác nhận tình trạng hôn nhân, nhất là đối với các trường hợp thay đổi nơi cư trú thường xuyên, là một trong những khó khăn thường gặp của cán bộ phường Mường Thanh.
Tuy nhiên, những vấn đề này đã được giải quyết linh hoạt từ cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Căn cứ vào thông tin của công dân cung cấp thì chúng tôi cũng đề nghị là cái chính quyền và địa phương, cái nơi mà công dân sinh sống trước đây để xác nhận cái tình trạng hôn nhân cho công dân trước khi chuyển đến phường Mường Thanh để sinh sống.
Lực lượng công an tỉnh Điện Biên cũng đã phối hợp rất nhiều ngành để triển khai các nền tảng liên quan đến các dịch vụ công trực tuyến.
Và từ cái danh tính điện tử được coi như là khai sinh của công dân ở trên nền tảng số đó thì người dân có thể thực hiện được rất nhiều các cái thủ tục hành chính công ở trên môi trường trực tuyến.
Được thực hiện từ điện thoại thông minh hoặc là từ máy tính của công dân để gửi hồ sơ đến các cơ quan chức năng mà không cần phải đến, không phải đến trụ sở cơ quan chức năng để thực hiện các thủ tục.
Nhằm đảm bảo vấn đề đó là giảm thiểu thủ tục hành chính cho người dân.
Đến trụ sở công an phường Tân Thanh, thành phố Điện Biên Phủ để làm thủ tục đăng ký tạm trú, thay vì phải khai hàng loạt thông tin vào biểu mẫu theo phương thức thủ công như trước kia.
Dưới sự hướng dẫn của cán bộ công an phường, chị Loan đã tự mình thực hiện thủ tục này qua ứng dụng VNeID trên chính chiếc điện thoại thông minh của mình.
Khi tiếp xúc và làm việc với các anh thì tôi thấy là các anh làm việc rất là nhanh chóng và nhiệt tình ạ.
Tôi thấy bây giờ thủ tục thì dễ hiểu và ngắn gọn.
Tiết kiệm được rất nhiều thời gian đi lại và thời gian làm việc.
Đăng ký về cái tạm trú tạm vắng thông qua cái vấn đề về đăng ký online, người ta làm cũng rất là tốt, rất là hiệu quả.
Cái này thì thực ra cái này nó mới, nhiều người chưa biết.
Nhưng mà khi mà người ta biết, người ta sử dụng được rồi đấy thì nó lại rất là tốt.
Cho nên tôi thấy rằng là cái vấn đề số hóa là một trong những cái mà gọi là cái vấn đề công nghệ mà chúng ta cần phải triển khai càng càng càng càng nhiều càng tốt, càng sớm càng tốt.
Để đảm bảo dữ liệu luôn đúng, đủ, sạch, sống, Công an tỉnh Điện Biên đã chỉ đạo công an cấp cơ sở phường xã tiếp tục duy trì, đôn đốc, thực hiện quyết liệt các giải pháp làm sạch dữ liệu dân cư.
Đặc biệt, tiếp tục tập trung thực hiện tốt các dịch vụ công trên môi trường điện tử, cải cách triệt để các thủ tục, quy trình, tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người dân và doanh nghiệp, sẵn sàng chuyển dần sang trạng thái làm việc trên môi trường điện tử vào năm 2024.
Chuyển trạng thái là từ môi trường thủ công sang cái môi trường mạng thì nó.
Thứ nhất là nó đem lại được cái kỹ năng thao tác cho cán bộ chiến sĩ, đòi hỏi cán bộ chiến sĩ phải thích ứng, mỗi cán bộ chiến sĩ là phải có trách nhiệm hơn với công việc.
Bởi vì cái thời gian thủ tục hành chính ở trên môi trường mạng nó được quy định theo ngày, theo giờ, cho nên là bắt buộc cán bộ chiến sĩ phải đáp ứng được cái yêu cầu của công việc.
Thưa quý vị và các bạn, việc ứng dụng dịch vụ công trực tuyến được xem là khâu quan trọng, then chốt trong tiến trình cải cách hành chính và xây dựng chính phủ điện tử.
Tuy nhiên, để người dân và doanh nghiệp có thể dễ dàng tiếp cận dịch vụ công trực tuyến thì công tác tuyên truyền, hướng dẫn đóng vai trò hết sức quan trọng.
Nhận thức rõ vấn đề đó, thời gian qua, lực lượng công an trên cả nước đã đồng hành cùng với người dân, cầm tay hướng dẫn người dân để nhằm thay đổi vấn đề nhận thức, hành vi của người dân và doanh nghiệp trong quá trình thực hiện dịch vụ công trực tuyến.
tuy nhiên để người dân và doanh nghiệp trong quá trình thực hiện dịch vụ công trực tuyến thì công tác tuyến đã đồng hành cùng với người dân và doanh nghiệp trong quá trình thực hiện dịch vụ công trực tuyến